Thưa quý vị, ngoài việc đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch Covid-19.
Đối với hoạt động kinh doanh ăn uống, các cơ sở phải đóng cửa trước 21 h.
Phục vụ tối đa 50% công suất, không để khách sử dụng đồ uống có cồn.
Sau 2 tuần mở cửa thì nhiều hàng quán đang rơi vào trạng thái ế ẩm.
Đường Phạm Văn Đồng chạy qua quận Phú Nhuận, quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp và thành phố Thủ Đức.
Đây được biết đến là khu vực tập trung hàng quán ăn uống xuyên đêm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng sau ngày mở cửa nới lỏng giãn cách xã hội thì quán xá vẫn không mặn mà hoạt động.
Nguyên nhân là do chưa được phục vụ rượu bia tại chỗ. Quán cũng đang gặp rất là nhiều khó khăn, nên nói chung là hiện đang cho hoạt động dần dần lại. Thì hiện cái việc bên quán thì mình kinh doanh về ngành ăn uống thì có bán rượu bia, nhưng mà hiện tại thì chỉ được chỉ điểm từ quận Thủ Đức với quận 7 bán thôi. Còn ở mình làm ở Gò Vấp thì hiện tại chưa được bán. Thì.
Cái lượng khách mình thì cũng giảm rất là nhiều. Thì cũng mong là làm sao để tới đây sẽ có một cái chính sách mới để quán hoạt động bán bia rượu lại cho những người người ta dùng.
Vì mình là mô hình quán nhậu mà không uống bia thì hầu như khách cũng không vô nhiều.
Cách đó không xa, quán ăn của gia đình chị Đinh Thị Nhã cũng chỉ có vài bàn khách đến ăn tối, không sử dụng rượu bia.
Thế như khách người ta đi ăn thì người ta ghé, còn người ta đi nhậu thì mình nói mình không nhận khách nhậu thôi.
Ta cũng ok hết, nói chung là dân người ta cũng biết á, cho nên là cũng không có cái gì phải khó khăn vấn đề đó.
Có cái là bây giờ nhận khách mà chỉ được 50% thì nó bị hạn chế, đủ chi phí thôi chứ cũng không có.
Và ai cũng vậy thôi, ra kinh doanh thì phải mình mở quán nhậu thì cho bán bia thì khách nó mới đông được.
Thì giãn cách thì đó chị cũng dẹp bớt bàn để cho khách nó ngồi giãn ra rồi.
Với lại quán của mình cái chu vi của nó cũng nhỏ.
Để đảm bảo việc tuân thủ các tiêu chí trong phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân các phường đã thành lập đoàn liên ngành.
Để đi kiểm tra nhắc nhở, xử lý những hộ kinh doanh vi phạm.
Trên tinh thần tạo điều kiện để người dân phục hồi phát triển kinh tế.
Nhưng không để lây lan dịch bệnh.
Cũng cam kết rằng là sau 9 giờ là mình không nhận khách nữa.
Để mình đảm bảo công tác phòng chống dịch ở địa phương.
Với lại là chị nhớ cho khách là thực hiện cái vấn đề về khẩu trang.
Cách khai báo y tế, khử khuẩn cho bên quán mình.
Với lại là bên mình phải có cái số lượng để khách phục vụ 50% thôi.
Giãn cách bàn ra cũng đảm bảo cho bên quán mình nó công tác phòng chống dịch được tốt.
Còn bên quán mình là chích ngừa với lại vaccine đầy đủ hết rồi đúng không chị?
Cho khách ngồi giãn ra với lại cũng nhắc nhở khách đeo khẩu trang này nọ.
Mình cũng xịt khuẩn rồi mình nói chung là mình cũng giữ an toàn.
Khách thì ra mới mở ra nó cũng không có đông.
Cái đó là mình cũng không có lo lắm mấy cái chuyện đó.
Mình cũng đã thực hiện đủ 5K rồi.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thí điểm cho hàng quán tại quận 7 và thành phố Thủ Đức.
Được phục vụ rượu bia tại chỗ đến hết ngày 15 tháng 11.
Các quận huyện còn lại sẽ được quyết định trong những ngày tới.
Uống rượu bia là thói quen của người dân khi vào quán.
Thực tế có cấm không tụ tập, không cho phục vụ rượu bia tại chỗ.
Nhưng nhiều cơ sở vẫn lách luật hoạt động.
Tuy nhiên, dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương đang có chiều hướng phức tạp.
Người dân không nên chủ quan để đảm bảo sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.